Năm 2024, cả nước nỗ lực phấn đấu hoàn thành khoảng 130.000 căn nhà ở xã hội, nhà ở công nhân.
Tuy nhiên, hiện việc triển khai xây dựng nhà ở xã hội đang gặp nhiều khó khăn, vướng mắc.
Nhiều địa phương mặc dù có nhu cầu lớn về nhà ở xã hội do tập trung nhiều khu công nghiệp, đông công nhân, người lao động.
Nhưng việc đầu tư xây dựng vẫn còn nhiều hạn chế.
Đến cuối tháng 3 năm 2024, cả nước có 499 dự án nhà ở xã hội đã được triển khai.
Tuy nhiên mới chỉ hoàn thành 71 dự án.
Các thành phố lớn như Hà Nội hiện mới chỉ có 3 dự án nhà ở xã hội đang được triển khai với 1.700 căn, đáp ứng 9%.
Thành phố Hồ Chí Minh có 7 dự án, 4.996 căn, đáp ứng 19%.
Phê duyệt các dự án nhà ở xã hội nó phải thông qua rất là nhiều bước.
Và cái khó khăn nhất là xác định giá thành, mức lợi nhuận, giá bán, đối tượng thụ hưởng.
Những cái vấn đề này nó sẽ liên quan đến một loạt các cái vấn đề về giá nguyên vật liệu, chi phí của nhà thầu.
Nhưng mà nếu mà nhà nước quy định nhà đầu tư chỉ có được hưởng 10% lợi nhuận.
Trong khi những rủi ro đó có thể nó làm biến động, nó tăng thêm.
Đến nay đã có 127 dự án nhà ở xã hội với quy mô 114.934 căn được khởi công xây dựng.
Nhưng mới chỉ có 28 địa phương công bố danh mục 68 dự án đủ điều kiện vay.
Theo chương trình, với nhu cầu vay vốn hơn 30.000 tỷ đồng.
Như vậy vẫn còn 61 dự án đã khởi công nhưng chưa được đưa vào danh mục đủ điều kiện vay của các địa phương.
Phải triển khai quyết liệt và phải ngay từ bây giờ, tức là đưa ra các giải pháp rất đồng bộ.
Các chính sách có liên quan đến đất đai, giải phóng mặt bằng, đầu tư, quy hoạch.
Xây dựng, vân vân, tất cả những cái đó để làm sao đẩy nhanh được cái 1 triệu căn hộ nhà ở xã hội.
Với cái đề án mà đã được Chính phủ thông qua và đặc biệt là cái hiện nay là đã giao chỉ tiêu.
Năm 2024 này là 130.000 căn hộ trong cái năm 2024 này.
Theo các chuyên gia, cần kiến nghị tăng thêm ưu đãi với chủ đầu tư dự án.
Vì dù quy định lợi nhuận 10% nhưng có nhiều chi phí không tên.
Đặc biệt cần sớm có các chính sách khuyến khích với căn hộ để bán.
Sẽ giảm 50% thuế giá trị gia tăng, thu nhập doanh nghiệp.
Còn với cho thuê thì giảm 70% mới khuyến khích doanh nghiệp tham gia xây dựng.
Bộ Xây dựng cũng cần chủ trì xây dựng quy trình rút gọn các thủ tục hành chính lựa chọn đầu tư.
Triển khai dự án nhà ở xã hội để tiết kiệm thời gian.
Khuyến khích huy động các nguồn lực xã hội tham gia phát triển nhà ở xã hội.